Thông tin phòng chống dịch bệnh tại phía nam tỉnh Hậu Giang tiếp tục siết chặt quản lý các cửa ngõ.
Chốt kiểm soát Covid-19 để không để người từ vùng dịch phức tạp vào địa bàn.
Và mới đây thì lực lượng công an đã phát hiện một số công nhân từ thành phố Hồ Chí Minh giả vờ đeo khăn tang để được qua chốt.
Lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch Covid-19 cầu 8 thuộc xã Vị Bình, huyện Vị Thủy.
Phát hiện xe ô tô khách do tài xế Nguyễn Văn Tâm điều khiển đang đi hướng từ thị trấn 1 huyện Châu Thành A.
Về thành phố Vị Thanh.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện trên xe có ba người đều đăng ký thường trú huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Và đều đeo khăn tang, có những dấu hiệu khả nghi.
Qua làm việc, ba trường hợp này khai nhận đang làm công nhân ở tp hcm, do ảnh hưởng của dịch Covid mười chín.
Nên thất nghiệp về quê tránh dịch.
Hai cá nhân đã có thành tích nhận diện được hành vi có nguy cơ lây lan dịch bệnh đã được lãnh đạo công an huyện Vị Thủy.
Tỉnh Hậu Giang trao giấy khen động viên tinh thần trong cao điểm chống dịch.
Tính đến 18 h ngày 24 tháng 8, tỉnh Hậu Giang ghi nhận 409 ca nhiễm Covid-19 được Bộ Y tế công bố với 2 ca tử vong.
Chiều tối ngày 24 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về chính sách an sinh xã hội cho đối tượng cơ nhở vô gia cư.
Cũng như là tiến độ vaccine phòng Covid-19 trong 2 tuần cao điểm.
Một số liệu được quan tâm vừa đưa ra là thành phố phát hiện 6.000 mẫu dương tính khi tổ chức xét nghiệm nhanh.
Theo Sở Y tế tp hcm, giai đoạn thành phố tăng cường.
Giãn cách xã hội là thời điểm quan trọng để lấy mẫu xét nghiệm, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng. Thực hiện khoảng 170.000 các cái mẫu test nhanh và trong đó cái số dương tính thì khoảng hơn 6.000, vậy là cái tỷ lệ nó cũng ở.
Mức cho phép và chúng ta cảm thấy là cái tỷ lệ này nó cũng thấp hơn 5% theo hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới. Có nghĩa là bước đầu chúng ta thấy cái tỷ lệ này nó cũng chấp nhận được với cái tỷ lệ là dương tính trong cộng đồng. Cái việc thứ hai nữa là cũng xin thông tin với các anh chị đó là do là chúng ta triển khai với một cái khối lượng lớn như vậy đó và yêu cầu là người dân tự test nhanh, tự thực hiện cái test nhanh với cái sự hướng dẫn của ngành y tế. Phải nói đây là một cái công việc, một khối lượng công việc rất là lớn và trong cái điều kiện chúng ta phải khẩn cấp. Về chính sách an sinh xã hội, tính đến nay đã có 205 người lang thang cơ nhở được thành phố bố trí nơi ăn ở.
Những trường hợp này sẽ được test nhanh.
Nếu âm tính sẽ tiếp nhận vào trung tâm xã hội.
Các kết quả dương tính thì bố trí vào khu cách ly ở các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Nếu là đối tượng sử dụng ma túy dương tính thì được chuyển đến khu cách ly Bình Triệu.
Trường hợp nặng hơn thì được chuyển đến bệnh viện giải chiến Củ Chi.
Giao cho Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và Ủy ban Nhân dân 21 quận huyện.
Triển khai tiếp nhận hàng dự trữ quốc gia.
Cụ thể như sau: số lượng hàng tiếp nhận đợt 1, đợt 1.
Là 14.500.
Và thời gian thực hiện là phải trước ngày 6 tháng 9.
Việc giao nhận này làm luôn ngày thứ bảy, làm luôn ngày chủ nhật.
Chính phủ người ta cấp cho mình 71.000 tấn thì gạo đó đã đến người dân như thế nào?
Tính đến ngày 23 tháng 8, thành phố đã thành lập 274 trạm y tế lưu động.
Tăng tốc để hoàn thành được 400 trạm.
Còn về tiêm vaccine covid mười chín, tổng số mũi vaccine đã triển khai đến ngày 23 tháng 8.
Là hơn 5,5 triệu mũi, trong đó mũi một là gần 5,3 triệu mũi, đạt 78,9% người trên 18 tuổi.
Và hơn 200.000 người đã hoàn thành hai mũi, đạt tỷ lệ ba.
Về chiến dịch xét nghiệm trong 2 tuần cao điểm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch tại tp hcm yêu cầu phải tăng tốc lấy mẫu.
Tại các vùng nguy cơ cao, vùng đỏ và vùng cam.
Vì vậy thì nhiều đơn vị y tế từ các tỉnh thành đã được huy động.
Và nhanh chóng bóc F ra khỏi cộng đồng.
Chung cư Mỹ Long, phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Là nơi phát hiện nhiều trường hợp f.
Triển khai lấy mẫu để bóc tách các ca nhiễm trong cộng đồng.
Cần phải được thực hiện cấp bách.
Đoàn y bác sĩ sinh viên của Học viện Quân y đã cùng chính quyền địa phương.
Chia 200 hộ dân thành nhiều nhóm nhỏ để cấp phát bộ test.
Và hướng dẫn quy trình lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín tại nhà.

đoàn y bác sĩ sinh viên của học viện quân y đã cùng chính quyền địa phương chia hai trăm linh hộ test và hướng dẫn quy trình lấy mẫu covid mười chín tại nhà

Phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì các ATM thuốc, đưa thuốc đến từng hộ có F đang theo dõi tại nhà.